Tính tới 18 giờ chiều nay 29 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 29 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.177 ca.
Số ca điều trị khỏi hiện là 1.062 ca, số ca còn đang điều trị là 80 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.216 người.